Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo của gần 20 bộ ngành cơ quan trung ương, lãnh đạo các địa phương và các chuyên gia.
Năm 2018, do yêu cầu của đổi mới và những tác động của kinh tế thế giới trong bối cảnh Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng.
Khối lượng công việc của Bộ Kế hoạch và Đầu tư tăng đột biến.
Mặc dù vậy, ngành và cơ quan Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát huy tinh thần cải cách, đổi mới, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Những đóng góp quan trọng vào sự phát triển toàn diện của kinh tế xã hội trong năm 2018 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã được chính phủ, các bộ ngành địa phương ghi nhận.
Cái nhóm vấn đề thứ ba là chúng tôi cũng đánh giá cao trong công tác phối hợp của Bộ Kế hoạch.
Đầu tư để mà cùng với chúng tôi trình Quốc hội xem xét những cái vấn đề quan trọng của đất nước.
Thì chúng tôi cho rằng vai trò là cơ quan với vai trò cơ quan tham mưu tổng hợp về chiến lược.
Về cơ quan đầu mối, cơ quan điều phối, điều hành kinh tế vĩ mô.
Thì có thể nói là rất chủ động, đặc biệt vai trò Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng rất chủ động.
Tham mưu cho chính phủ, tham mưu thủ tướng. Và những cái đề xuất này mang tính đột phá.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao kết quả thực hiện nhiệm vụ của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ đã xử lý công việc kịp thời hơn, nhanh nhạy hơn, có nhiều sáng kiến, có sự phối hợp tốt, tạo đồng thuận cao.
Cả cái vấn đề về thể chế chính sách, cả về quản lý đầu tư công.
Và có một số cái lĩnh vực mà tưởng chừng là nó là lĩnh vực thứ yếu của bộ.
Nhưng mà bộ kế hoạch thì không có cái chỗ nào là thứ yếu cả.
Tôi muốn nói thêm ở đây.
Ví dụ như năm 2018 này, cái công tác mà cung cấp thông tin đánh giá dự báo.
Và giúp cho chính phủ, thủ tướng, ban điều hành giá để mà quản lý cái giá cả vừa rồi của Tổng cục Thống kê.
Hết sức là xuất sắc.

Không chủ quan và hài lòng với những kết quả đã đạt được.

Nhiệm vụ với.

Còn tồn tại, tháo gỡ các điểm nghẽn.

Đầu tư năm.